Những ngày qua, cộng đồng mạng dậy sóng bởi các clip trên mạng xã hội.
Một số youtuber phát cơm từ thiện nhưng có hành động lời nói không phù hợp.
Gây tổn thương tới những hoàn cảnh khó khăn.
Và vấn đề ở đây là của cho không bằng cách cho.
Cũng đang được rất nhiều cư dân mạng đặt ra.
Vâng, làm từ thiện sao cho đúng và tránh những hành động lời nói gây tổn thương.
Làm xúc phạm tới những hoàn cảnh khó khăn.
Là vấn đề được cộng đồng mạng quan tâm và chia sẻ.
Và đây cũng là nội dung của cư dân mạng ngày hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Thời gian qua, tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp đã ảnh hưởng rất lớn tới đời sống của không ít người dân.
mời quý vị và các bạn cùng theo dõi
Cũng phát sinh những vấn đề phản cảm, gây tranh cãi. Nhiều cư dân mạng đặt ra vấn đề của cho không bằng cách cho. Rất nhiều clip của các YouTuber đã đăng tải lên mạng xã hội.
Liên quan tới việc phát cơm từ thiện.
Nhưng kèm theo đó là những lời nói, thái độ khiến nhiều cư dân mạng phẫn nộ.
Phản ứng gay gắt trước hành vi mang danh từ thiện.
Nhưng cái hành xử vô cảm không thể chấp nhận được.
Của cho không bằng cách cho.
Không thể chấp nhận hành vi coi thường người khác như vậy.
Hành động và lời nói là không thể chấp nhận được.
Đây cũng là bài học để mỗi người khi làm từ thiện nên rút kinh nghiệm.
Không thể coi thường bất kỳ ai trong hoàn cảnh khó khăn này.
Ranh giới giữa từ thiện và bố thí nó mong manh lắm.
Từ thiện là từ tâm, còn bố thí là cho đi để lấy tiếng thôi.
Nếu đã mang danh đi làm từ thiện thì không nên nặng lời.
Nên dành thái độ tôn trọng người khác.
Nhận được gói quà mà bị nói nặng nhẹ đủ điều thế này.
Còn đâu ý nghĩa của việc từ thiện nữa.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng.
Hành vi và lời nói của một số người khi đi làm từ thiện.
Là không phù hợp và đáng.
Tuy nhiên cũng có người cho rằng.
Nguồn lực để thực hiện việc thiện nguyện là có hạn.
Nên việc cho đúng người là cần thiết.
Và những tranh luận trái chiều vẫn tồn tại trên không gian mạng.
Là chủ đề được đông đảo cư dân mạng quan tâm theo dõi.
Vậy của cho không bằng cách cho.
Được tiếp cận như thế nào là phù hợp?
Cư dân mạng tên Hoàng Nguyên Vũ chia sẻ.
Tôi luôn trân trọng tấm lòng của những người làm từ thiện.
Nhất là trong mùa dịch bệnh.
Chắc chắn đồng bào thiếu thốn không ít.
Nhưng nhân danh từ thiện.
Mà làm tổn thương đồng bào để câu like như thế.
Không thể chấp nhận được.
Chắc chắn những người khác khi nhận cơm của những kẻ này.
Sẽ nuốt khó trôi, sẽ thấy hoi hoi mùi nhân phẩm.
Luật sư Đinh Thị Quỳnh Như chia sẻ.
Chúng ta ai cũng nhói lòng trước cảnh.
Những người đang gặp cảnh ngặt nghèo.
Phải xếp hàng nhận phần cơm từ thiện.
Có thể đâu đó trong số những người đến nhận cơm này.
Tôi chỉ dám nói là đâu đó.
Mà không dám khẳng định là có hay không.
Có điều gì đó làm các nhà hảo tâm cho rằng.
Họ không thật lòng.
Nhưng không ai có quyền nhân danh sự vạch trần.
Để dí máy quay vào những thân phận khốn cùng.
Rồi trình làng, bêu diếu và làm nhục họ.
Từ thiện là việc làm mang tính nhân văn sâu sắc.
Là truyền thống tốt đẹp của dân tộc ta.
Cộng đồng mạng lên án mạnh mẽ hành vi.
Lợi dụng việc làm từ thiện để câu view, câu like.
Hay sử dụng hình ảnh của những người có hoàn cảnh khó khăn.
Để đăng lên mạng với những lời nói.
Hành động xúc phạm danh dự người khác.
Và câu nói của cho không bằng cách cho.
Vẫn luôn mang những ý nghĩa sâu sắc.
Để mỗi hành động, việc làm từ thiện.
Mang thêm nhiều giá trị, góp phần làm.
Cho cuộc sống tốt đẹp hơn.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn.
Và cùng tương tác với chúng tôi.
Truyền hình Công an Nhân dân.
A còng truyền hình công an.